Tại Hà Nội, Cục Mỹ thuật, Nhiếp ảnh và Triển lãm đã tổ chức công bố các sự kiện mỹ thuật.
Nhiếp ảnh và triển lãm tiêu biểu năm 2019. Hội đồng bình chọn gồm 8 sự kiện tiêu biểu và một sự kiện hạn chế.
Năm nay có 4 sự kiện mỹ thuật và 4 sự kiện nhiếp ảnh tiêu biểu, trong đó có một sự kiện hạn chế đó là.
Bảo vật quốc gia bức tranh sơn mài Vườn Xuân Trung Nam Bắc của họa sĩ Nguyễn Gia Trí.
Nguyên nhân là do Bảo tàng Mỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh vệ sinh bảo quản bức tranh sơn mài đã để xảy ra sai sót.
Hư hại, các mảng vỏ trứng bị trơ, trắng bệch, mảng rát vàng, mảng son bị mài mòn và hư hại về bề mặt tranh.
Việc bình chọn này được Cục Mỹ thuật, Nhiếp ảnh và Triển lãm tổ chức định kỳ hàng năm nhằm đánh giá hiệu quả hoạt động.
Của sự kiện mỹ thuật, nhiếp ảnh và triển lãm, góp phần định hướng, khuyến khích các hoạt động hiệu quả tốt.
Tôn vinh những thành tựu đã đạt được, tuyên truyền, cổ vũ các hoạt động thuộc lĩnh vực này tổ chức hiệu quả hơn trong những năm tiếp theo.